Và kéo dài bất thường. Trong khi đó ở miền Bắc thì trời lại có mây mù cũng như là liên tục có mưa ẩm về đêm và sáng. Vâng, đến hiện tại thì khu vực phía Đông Bắc Bộ thì trời vẫn đang khá nhiều mây và có sương mù giăng phủ. Dự báo thủ đô Hà Nội khả năng sẽ có mưa phùn bất chợt trong ngày hôm nay và không khí sẽ dịu mát với mức nhiệt không vượt quá là 26 độ C. Với thời tiết như vậy thì quý vị cần phải đề phòng với bệnh sốt xuất huyết do muỗi vằn sinh sôi nhiều hơn.
Còn tại miền Trung thì ngoại trừ Thanh Hóa trời nhiều mây, có lúc có mưa nhỏ.
Còn lại thì các thành phố khác dự báo hôm nay trời có nắng, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ C.
Còn lui xuống phía Nam Bộ thì đây sẽ là khu vực nắng nóng nhất cả nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều nơi khác thì nhiệt độ dao động trong khoảng từ 35 đến 38 độ C và trời nắng gay gắt.